Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp khi mà kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020 đã cận kề, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến phân các đối tượng thi sẽ theo 4 nhóm F0, F1, F2 và các thí sinh khác.
Việc phân nhóm đối tượng dự thi nhằm bảo đảm quyền lợi của thí sinh cũng như là bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Thí sinh nếu dương tính với COVID-19 phải cách ly và điều trị, không thể dự thi, được xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông theo quy định hiện hành.
Thí sinh thuộc diện phải cách ly tập trung được bố trí thi tại điểm thi dự phòng có trang bị các phương tiện phòng chống dịch theo quy định của ngành y tế.
Đối với thí sinh thuộc diện F2 thi tại phòng thi dự phòng của điểm thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết hiện tại việc tổ chức kỳ thi vẫn diễn ra bình thường từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 8 theo đúng quy chế.
Đồng thời tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục cũng yêu cầu các phụ huynh đưa đón con em đến điểm thi đứng cách cổng trường thi 50 m.
Nhanh chóng rời khỏi khu vực điểm thi, thực hiện nghiêm túc giãn cách xã hội theo quy định.